Thưa quý vị, thời điểm cuối năm thì tình hình hoạt động của các loại tội phạm thường diễn biến rất phức tạp.
Trong đó có tội phạm liên quan đến lĩnh vực kinh tế như là tàng trữ, vận chuyển hàng cấm hay hàng giả.
Mặc dù lực lượng công an cùng với các ngành chức năng đã có nhiều nỗ lực trong công tác phòng ngừa đấu tranh, xử lý.
Thế nhưng vì lợi nhuận, nhiều đối tượng vẫn cố tình buôn bán và vận chuyển.
Công an huyện Đông Hà, Hà Nội đã liên tiếp phát hiện và bắt giữ các đối tượng có hành vi này và thu giữ số lượng lớn các tăng vật.
Chỉ vì ham lợi nhuận, muốn kiếm một khoản tiền tiêu Tết, Nguyễn Văn Vững, sinh năm 1975.
Làm nghề lái xe ôm, trú tại thị trấn Quang Minh, huyện Mê Linh, đã liều lĩnh vận chuyển 6 cuộn pháo.
Tổng trọng lượng 6,9 kg, cất giấu trong túi ni lông để mang đi tiêu thụ trên địa bàn huyện Đông Anh.
Đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ về hành vi này.

Đối tượng đã mua nhiều loại máy móc phục vụ việc đóng gói các bao mì chính 454 g và 1 kg.
Từ tháng 3 năm 2023 đến nay, hàng trăm gói mì chính giả đã được các đối tượng này đưa ra thị trường.
Còn đây là toàn bộ lô hàng gần 6.000 bao thuốc lá điếu mang các thương hiệu do nước ngoài sản xuất, đều không có bất kỳ hóa đơn chứng từ nào chứng minh nguồn gốc xuất xứ, là tang vật bị lực lượng chức năng thu giữ.
Chủ hàng là Đỗ Anh Đa, sinh năm 1970, trú tại xã Uy Nỗ, huyện Đông Anh, khai nhận đã mua thuốc lá.
Từ nhiều nguồn trôi nổi và tập kết tại nhiều địa điểm khác nhau. Khi khách hàng có nhu cầu sẽ phân phối đến các điểm thông qua dịch vụ giao nhận, vận chuyển hàng hóa. Thì cũng biết là buôn bán thuốc lá điếu đấy là phạm tội, thế nhưng mà vì lợi nhuận thì lúc này thì mình cứ làm. Mình qua môi giới người này người nọ thì biết anh ở trong miền Nam đấy thì tôi cũng qua số điện thoại gọi thôi, thì còn gặp mặt thì không gặp mặt nhau.
Có thể thấy, do lợi nhuận cao, nguồn cung nhiều và nhu cầu tiêu thụ lớn nên tội phạm hàng lậu, hàng kém chất lượng vẫn lén lút hoạt động với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Trong thời gian vừa qua thì tình hình tội phạm kinh tế trên địa bàn huyện Đông Anh có nhiều diễn biến phức tạp và có nhiều hình thức thay đổi khác nhau.
Các đối tượng phạm tội thì cũng đã tìm hiểu các quy định của pháp luật và thực hiện các cái cách để lách luật.
Tuy nhiên thì bằng các biện pháp nghiệp vụ thì lực lượng cảnh sát kinh tế chúng tôi cũng đã bằng các biện pháp nghiệp vụ đã thu thập các cái chứng cứ để buộc các đối tượng này phải nhận tội.
Tết Nguyên đán đang đến gần, tình hình hoạt động của các loại tội phạm tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp, trong đó có tội phạm liên quan đến lĩnh vực kinh tế.
Do đó, để chủ động phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, ngoài vai trò nòng cốt của lực lượng công an cùng các ngành chức năng.
Thì mỗi người dân cần nâng cao ý thức, đừng vì lợi ích trước mắt mà vi phạm hoặc sử dụng mà tiếp tay cho hành vi vi phạm pháp luật.